Chỉ còn hơn 10 ngày nữa là nông dân tỉnh Quảng Bình bước vào vụ sản xuất vụ đông xuân.
Tuy nhiên, những thiệt hại nặng nề do hai trận lũ kép vừa qua đã khiến cho bà con gặp nhiều khó khăn.
Do đồng ruộng bị vùi lấp hoặc sạt lở, giống cây trồng bị hư hỏng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Xã Thuận Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình là một xã nằm trên thượng nguồn sông Gianh.
Nên chịu nhiều thiệt hại nặng nề nhất trong hai đợt lũ vừa qua.
Bên cạnh những thiệt hại lớn về tài sản, lũ lụt còn xóa sổ nhiều hecta hoa màu.
Vùi lấp hàng chục hectare đất sản xuất nông nghiệp.
Ngoài ra tình trạng sạt lở đôi bờ sông Gianh ngày càng ăn sâu vào đất sản xuất nông nghiệp.
Đã khiến bà con gặp nhiều khó khăn trong việc triển khai sản xuất vụ đông xuân sắp tới. Cát hắn bôi dập hết sẵn hết là cổ cây hoa màu chứ dập hết chứ là bôi lên một đống gạt chứ thì trong được cơn cỏ đó mà ít bữa nó tính nắng chịt chứ không có cái chí mình được mấy con sẵn thì chứ cũng đào được cũng thu hoạch được chứ nó là hắn dập sú rồi chi.
Tại huyện Tuyên Hóa, đợt lũ kép vừa qua đã khiến gần 16 hectare ngô bị ngập úng, hư hỏng.
Hơn 135 hectare sắn bị vùi lấp, 230 hectare cỏ phục vụ chăn nuôi bị cuốn trôi.
Và hơn 100 hectare hoa màu bị xóa sổ.
Ngoài ra có hơn 5.000 mét vuông kênh mương bị phá hỏng.
Nhiều bờ bao máy bơm nước cũng đã bị lũ cuốn trôi phá hỏng.
Không thể khắc phục.
Về lĩnh vực nông nghiệp thì kịp thời khôi phục các tuyến mương.
Rồi canh để đảm bảo cho cái vụ sản xuất đông xuân sắp tới là được tiến hành một thuận lợi.
Rồi ngoài ra là đảm bảo cung ứng các cái giống rồi vật nuôi.
Rồi là những cái điều kiện về kế hoạch sản xuất thời vụ.
Để đảm bảo cho bà con nông dân là sớm là sản xuất để ổn định đời sống.
Để chuẩn bị cho vụ đông xuân.
Sắp tới, ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Quảng Bình.
Đang từng bước nỗ lực để khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Tuy nhiên do điều kiện ngân sách địa phương còn hạn hẹp.
Nên việc khắc phục còn gặp nhiều khó khăn.
Để bà con nông dân bước vào vụ đông xuân thuận lợi.
Đảm bảo an ninh lương thực tại chỗ.
Nông dân Quảng Bình đang cần sự hỗ trợ chung tay của các bộ ngành trung ương.